Để tránh quá tải cho sân bay Nội Bài, đại diện Bộ Giao thông Vận tải cũng vừa yêu cầu khẩn trương rà soát.
Điều chỉnh quy hoạch sân bay Nội Bài phù hợp với nhu cầu phát triển đến năm 2030.
Hiện nay nhà ga T1 Nội Bài đang phải khai thác vượt công suất thiết kế tới 3 triệu khách.
Để tránh tình trạng quá tải, đại diện Bộ Giao thông Vận tải đã yêu cầu các cơ quan chức năng khẩn trương rà soát.
Điều chỉnh quy hoạch sân bay Nội Bài phù hợp với nhu cầu phát triển.
Theo đại diện Bộ Giao thông Vận tải, quy hoạch các cảng hàng không sân bay phần lớn được thực hiện từ giai đoạn 2005 đến 2010.
Đến nay công nghệ hàng không đã phát triển hơn nên đòi hỏi cơ sở hạ tầng tốt hơn.
Bộ Giao thông Vận tải chỉ đạo Cục Hàng không Việt Nam cùng với các cơ quan liên quan.
Nghiên cứu kỹ để lựa chọn phương án tối ưu và nhanh chóng hoàn thiện việc nghiên cứu.
Rà soát điều chỉnh quy hoạch cảng hàng không quốc tế Nội Bài cho phù hợp với nhu cầu phát triển.
Theo quy hoạch đến năm 2030, cảng hàng không quốc tế Nội Bài có thể tiếp nhận 35 triệu hành khách một năm.
Và sau năm 2030 vào khoảng 50 triệu hành khách một năm.